Đợt mưa lũ vừa qua đã để lại nhiều thiệt hại nặng nề cho xã Cát Thành, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Ngoài thiệt hại về sản xuất chăn nuôi thì hệ thống giao thông cũng bị nước lũ phá hủy nghiêm trọng.
Đời sống của người dân xã nghèo đã khó nay lại càng khó khăn hơn.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, xã Cát Thành là địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất ở huyện Phù Cát.
Mưa rất to với lượng mưa gần 400 mm, nước từ núi Bà đổ về nhanh, tràn qua đê Chánh Thắng, Chánh Hùng.
Làm hơn 50% diện tích của xã ngập chìm trong biển nước, làm nhiều công trình giao thông bị hư hỏng nghiêm trọng. Mưa lũ cũng làm sập mố cầu Chánh Thắng, làm chia cắt cô lập hơn 300 hộ dân với hơn 1.500 nhân khẩu ở thôn Chánh Thắng. Bà con ở đây chỉ.